Rồi thì có hai cuộc bầu cử tổng tuyển cử có lẽ là một trong những cuộc bầu cử lớn nhất thế giới ở Indonesia và ở Ấn Độ. Tại châu Á, thu hút sự quan tâm lớn của dư luận khu vực và thế giới là hai cuộc bầu cử được kỳ vọng tạo những thay đổi lớn tại Indonesia và Ấn Độ.
Lần đầu trong lịch sử, hôm 17 tháng 4, Indonesia tổ chức bầu đồng thời các chức danh Tổng thống, Phó Tổng thống và hơn 20.000 đại biểu cơ quan lập pháp các cấp.
Với sự tham gia của khoảng 245.000 ứng cử viên, đại diện 6 đảng Pháp chính trị, đây có thể xem là cuộc bầu cử có quy mô lớn và phức tạp hàng đầu thế giới.
Trong đó cuộc đua giành ghế tổng thống là màn tái đấu giữa hai ứng cử viên từng đối đầu trong kỳ bầu cử năm 2014 là Tổng thống đương nhiệm Joko Widodo và cựu tướng quân đội Prabowo Subianto.